Tuy nhiên, theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải thì từ năm 2008 trở lại đây, thị phần của ngành đường sắt giảm mạnh so với các phương thức vận tải khác.
Nhiều đại biểu đề nghị làm rõ khi sửa đổi luật thì thị phần ngành đường sắt có tăng lên và sẽ tăng lên bao nhiêu.
Theo ý kiến của Bộ Giao thông thì có nêu rằng là cái con số thống kê này thì cho thấy là đường sắt dù xuất hiện rất là sớm nhưng mà phát triển thì có cái hướng tụt hậu.
Và một trong những cái nguyên nhân tụt hậu đó chính là do luật đường sắt ra đời là từ 2000.
Năm và tới bây giờ vẫn chưa được sửa đổi, vì vậy nó là cái rào cản.
Thế và vì vậy là tôi cũng đề nghị là câu hỏi đặt ra là vậy thì sau khi luật này được sửa đổi với cả cái lý do ban đầu ta cũng thấy rằng là nó ảnh hưởng tới cái thị phần của cái giao thông đấy.
Thì đề nghị là cho biết rằng là nếu cái luật này được sửa đổi thì cái thị phần nó được tăng lên là bao nhiêu.
Hiện nay là chỉ chiếm có 1,14% lượng hành khách thôi.
Một số đại biểu khác băn khoăn về nguyên nhân khiến thị phần ngành đường sắt sụt giảm trong thời gian qua.
Có phải do những hạn chế của luật đường sắt năm 2005 hay do việc triển khai luật vào cuộc sống còn chưa tốt?
Có phải là do luật 2005 chúng ta là đường lối không đúng không? Những chủ trương không đúng không?
Thì chúng tôi thấy là không hẳn, không hẳn.
Ví dụ như là cái báo cáo tổng kết các đồng chí nêu ra đây thì có mấy phần.
Trong đó có những cái mục nói là những vấn đề luật đường sắt 2005 đã quy định nhưng chưa triển khai thực hiện được.
Nếu mà vậy là do.
Chúng ta không triển khai thực hiện thì đừng có đổ cho luật là không tốt.
Cho ý kiến tại phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng cho rằng.
Để ngành đường sắt phát triển hơn trong thời gian tới, cần thiết phải quy định chính sách ưu đãi.
Hỗ trợ hoạt động đường sắt, đặc biệt phải gắn với phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo kết nối vùng, liên vùng.
Tôi thấy về chính sách ưu đãi là cần.
Bởi vì nếu trong chiến lược phát triển mà không có những nội dung mà ưu đãi về đất, về điều kiện.
Thì báo cáo đồng chí sẽ không có phát triển.
Nhưng mà nó phải gắn với quy hoạch phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo kết nối các vùng và liên vùng.
Để đảm bảo cho thế nó bình đẳng, nó làm sao nó còn phát triển cả kinh tế cả xã hội nữa.
Ngày mai 13 tháng 9, theo chương trình làm việc của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật chuyển giao công nghệ.
Cũng trong chiều nay, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có buổi tiếp Phó Thủ tướng Singapore Tiêu Chí Hiển.
Chào mừng Phó Thủ tướng Singapore Teo Chee Hean sang thăm Việt Nam.
Và tham dự sự kiện đặc biệt kỷ niệm 20 năm thành lập khu công nghiệp Việt Nam Singapore đầu tiên tại Bình Dương.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định sự có mặt trên ba miền của các khu công nghiệp Việt Nam Singapore.
Đã trở thành biểu tượng của sự hợp tác thành công giữa hai nước.
Đồng thời nhấn mạnh với sự gắn bó và tin cậy lẫn nhau giữa lãnh đạo, chính phủ và nhân dân hai nước.
Đó sẽ là động lực đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Hiện Singapore liên tục là đối tác thương mại và đầu tư hàng đầu tại Việt Nam.
Kim ngạch hai chiều năm 2015 đạt hơn 9 tỷ đô la Mỹ, cùng với hơn 1.600 dự án tại Việt Nam với tổng vốn đầu tư đạt gần 38 tỷ đô la Mỹ.
Đánh giá cao quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị trong thời gian tới, hai nước cần sớm thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị.
Mong Singapore phát huy vai trò điều phối viên quan hệ ASEAN Trung Quốc.
Đặc biệt trong các vấn đề liên quan đến thực thi doc và sớm thúc đẩy tiến tới ký kết coc.
Mối quan hệ khăng khít giữa hai nước trong các lĩnh vực kinh tế, giáo dục, quốc phòng an ninh.
Đã đem lại những lợi ích thiết thực, góp phần vào sự phát triển và ổn định của khu vực.
Đánh giá cao việc Việt Nam là một trong những quốc gia sáng lập TPP, Phó Thủ tướng Tiêu Chí Hiền nhấn mạnh.
Điều này đã giúp Việt Nam gửi đi một tín hiệu rõ ràng về định hướng lập pháp, giúp Việt Nam giành được lợi thế.
Trong quá trình thu hút đầu tư và hội nhập sâu rộng hơn với quốc tế.
Phó Thủ tướng cũng hứa sẽ chuyển lời đề nghị của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tới Chủ tịch Quốc hội Singapore để sớm thúc đẩy tiến hành thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Sáng nay, đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về công tác phòng chống tham nhũng cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc.
Với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Qua báo cáo tình hình kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí cho thấy, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã chỉ đạo xây dựng.
Và thực hiện sâu rộng đối với các tổ chức Đảng trong thành phố, xác định rõ trách nhiệm lãnh đạo là của cấp ủy Đảng.
Người đứng đầu các cơ quan đơn vị, việc ra soát, sửa đổi, bổ sung các cơ chế chính sách, các chế độ định mức tiêu chuẩn.
Công tác cải cách hành chính, tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo được đẩy mạnh, đặc biệt là công tác cải cách thủ tục hành chính.
Có nhiều chuyển biến tích cực, ý thức trách nhiệm phục vụ của cán bộ công chức được nâng lên, kỷ luật kỷ cương được tăng cường.
Vì vậy những năm qua, thành phố Hà Nội đã kiềm chế, ngăn chặn từng bước đẩy lùi được tham nhũng, lãng phí.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về công tác phòng chống tham nhũng nhấn mạnh.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, tôi ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những nỗ lực cố gắng.
Và kết quả của công tác phòng chống tham nhũng của Đảng bộ thành phố Hà Nội trong những năm qua.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, công tác phòng chống tham nhũng thời gian qua của Hà Nội còn có những hạn chế như báo cáo cũng đã nêu.
Tôi đề nghị Hà Nội cần có các giải pháp để kiên quyết khắc phục trong thời gian tới. Đặc biệt là những cái tham nhũng, nhũng nhiễu, phiền hà gây mất lòng dân.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã bố trí lực lượng vũ trang sẵn sàng ứng cứu khi có sự cố xảy ra.
Quảng Ngãi đang nỗ lực tập trung phòng tránh áp thấp nhiệt đới trên biển.
Tiếp theo chương trình, Phú Yên, tàu cá đóng mới theo Nghị định 67 hoạt động có lãi.
Tết Trung thu cho trẻ em mồ côi và khuyết tật ở làng Hòa Bình, tỉnh Quảng Nam.
Với tổng kinh phí hơn 199 tỷ đồng theo Nghị định số 67/2014 NDCP của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Điều đáng mừng là các tàu cá này đều làm ăn đạt hiệu quả cao, thu lãi lớn ở các vùng biển xa.
Tàu cá được đóng mới có công suất mỗi tàu từ 400 mã lực đến hơn 800 mã lực.
Trong đó có 8 tàu đã hạ thủy khai thác hải sản xa bờ.
Với tổng cộng 56 chuyến biển, đánh bắt được 832 tấn hải sản các loại, thu lãi từ 300 triệu đến hơn 1 tỷ đồng.
Như vậy, đến nay tỉnh Phú Yên đã phê duyệt danh sách 73 chủ tàu cá đủ điều kiện vay vốn theo Nghị định 67 và Nghị định 89 của Chính phủ.
Ngoài ra, những ngư dân chưa đủ điều kiện vay vốn đóng mới tàu cá theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Cũng tự đầu tư kinh phí, đóng mới 17 tàu và cải hoán 107 tàu cá công suất từ 400 mã lực trở lên, chuyên đánh bắt cá ngừ đại dương.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đã phối hợp với các địa phương mở lớp đào tạo kỹ thuật khai thác cá ngừ và thuyền trưởng hạng 4.
Đồng thời đang triển khai mở lớp đào tạo thuyền trưởng, thuyền viên vận hành tàu vỏ thép, vỏ gỗ.
Sáng nay tại huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh, Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện đã tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ.
Và trưng bày tài liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Tại triển lãm, hơn 150 bản đồ tư liệu gồm các văn bản Hán Nôm, văn bản Việt ngữ và Pháp.
các văn bản hành chính của chính quyền việt nam cộng hòa ở miền nam việt nam ban hành trong thời kỳ một nghìn chín trăm năm mươi bốn một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Các bản đồ chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa do Việt Nam phương Tây công bố từ thế kỷ 17 đến nay.
Những tư liệu bằng chứng này khẳng định lập trường chính nghĩa của Việt Nam trong công cuộc bảo vệ toàn vẹn.
Lãnh thổ, chủ quyền của Tổ quốc.
Đồng thời bác bỏ những luận điệu xuyên tạc lịch sử, những yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc đối với hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Cũng như các vùng biển đảo khác trên Biển Đông.
Đây là lần đầu tiên triển lãm được tổ chức tại Hà Tĩnh và được kéo dài đến ngày 19 tháng 9 năm 2016 ở khắp 13 huyện thị thành trong toàn tỉnh. Thưa quý vị, làng Hòa Bình, tỉnh Quảng Nam.
Tỉnh Quảng Bình cũng đã cách chức ông Hoàng Đức, Bí thư Đảng ủy xã Hoàn Trạch, huyện Bố Trạch do có những vi phạm trong lĩnh vực đất đai, điều chuyển công tác đồng chí Nguyễn Minh Tuấn, Bí thư Đảng ủy xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch vì vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Điều đáng nói là sai phạm của hai ông kéo dài trong nhiều năm, thế nhưng cả hai vị đều được đánh giá là hoàn thành tốt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, để rồi tiếp tục đủ điều kiện cơ cấu vào cấp ủy khóa mới trong dịp Đại hội Đảng các cấp vừa qua. Xác định đây là một cái điều đáng tiếc.
Tỉnh Bắc Giang cũng đã ra quyết định điều chuyển công tác đối với đồng chí Nguyễn Văn Dũng, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên hiệu trưởng trường Cao đẳng nghề Bắc Giang bởi không thực hiện công khai tài chính, làm thất thoát 2 tỷ 100 triệu đồng tiền ngân sách.
Tuy nhiên trước đó, ông Dũng không những được tập thể đánh giá là hoàn thành tốt nhiệm vụ mà còn được ghi nhận là cán bộ có chiều hướng phát triển tốt.
Cán bộ sai phạm kéo dài, nhưng kết quả đánh giá lại được thể hiện bằng những mỹ từ như là hoàn thành tốt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Những điển hình này cho thấy tính hình thức trong đánh giá cán bộ hiện nay.
Còn về nguyên nhân, cho đến thời điểm hiện tại vẫn chưa có một hệ tiêu chí chuẩn cho công tác này, hoặc nếu có thì các tiêu chí đánh giá cán bộ vẫn mang tính chung chung.
Bên cạnh đó thì cũng không thể không nhắc tới tình trạng nể nang, chiếu cố.
Trên thực tế đã có không ít những cán bộ tham gia vào quá trình đánh giá hay là được đánh giá thừa nhận là có một sự thật khác đằng sau những cụm từ nghe rất lọt tai, hoàn thành xuất sắc.
Tỉnh ủy Thanh Hóa, hơn 3 năm nay, địa phương này đã ban hành triển khai thực hiện quy chế đánh giá cán bộ quản lý.
Theo bản quy chế này, một bộ tiêu chí đã được xây dựng để đánh giá cho từng chức danh cán bộ.
Mỗi tiêu chí cũng đã được lượng hóa thành những thang điểm cụ thể tương ứng với mức độ hoàn thành.
Nhiệm vụ được giao. Năm vừa qua, địa phương này có 39,5% thuộc diện Ban Thường trực Tỉnh ủy quản lý, được xếp loại hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trong khi đó năm 2011 khi chưa thực hiện, con số này là 56%, số lượng cán bộ được xếp loại hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giảm đi.
Lãnh đạo tỉnh cho rằng điều này không có nghĩa là chất lượng cán bộ kém đi, mà đó là do việc đánh giá được tiến hành chặt chẽ, nghiêm túc hơn.
Tuy nhiên, qua việc trực tiếp theo dõi, Ban Tổ chức Tỉnh ủy Thanh Hóa nhận định.
Đây vẫn chưa hẳn là con số phản ánh đúng khi đối chiếu với thực tế. Thứ nhất là một số tiêu chí nó chưa mang tính định lượng cao, và cái thứ hai là cái thang bảng điểm nó chưa sát với các chức trách nhiệm vụ của cán bộ. Cũng còn có những cái biểu hiện là e dè, nể nang lẫn nhau, cái việc cũng chưa thể.
Nói hết những cái điểm hạn chế, điểm yếu của cán bộ. Cảm tính trong đánh giá cán bộ đến nay đáng buồn không phải là một hiện tượng cá biệt.
Và đây cũng là nguyên nhân dẫn đến đánh giá cán bộ không thực chất.
Điều này cũng sẽ dẫn tới những sai lệch trong những khâu còn lại của công tác đánh giá cán bộ.
Đánh giá cán bộ không đúng trong một số trường hợp đã trở thành tấm bình phong cho những việc cố tình làm sai trái.
Trong công tác đánh giá cán bộ như phe phái, cục bộ, thân quen, gia đình chị, mua bán chức khiến cho cả xã hội bức xúc.
Bức xúc đến nỗi tại phiên họp của Ủy ban Thường.
Vụ Quốc hội mới đây, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đã phải đề nghị các cơ quan chức năng báo cáo Quốc hội xem.
Những cán bộ lãnh đạo nào có trách nhiệm tại các dự án gây lãng phí thất thoát hàng nghìn tỷ đồng giờ được luân chuyển đi đâu, làm gì?
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng đánh giá không đúng không chỉ dẫn đến sử dụng không đúng.
Mà còn làm mất đi những cơ hội của những người có đức, có tài và mong muốn được cống hiến.
Điều mà đất nước đang rất cần cho sự phát triển.
Vì cái cách đánh giá nó chưa thực chất.
Thiếu những cái.
Điểm cụ thể, cho nên chúng ta nhìn cán bộ mình không đánh giá được một cách chính xác.
Không khó đánh giá chính xác, đôi khi không đánh giá chính xác.
Mà thiên lệch xét về mặt nào đó nó sẽ cản trở sự phát triển kinh tế.
Thậm chí cản trở sự phát triển xã hội trong công cuộc hội nhập.
Hiện nay cái hệ lụy lớn nhất mà tôi sợ nhất tức là chúng ta tụt hậu, tiếp tục tụt hậu.
So với năng suất lao động thấp nhá, chơi cả năm vẫn xuất sắc nhá, thì tại sao phải làm?
Trong thực tế thì có thể có những cán bộ người cho rằng là hết sức là năng động, hết sức sáng tạo.
Hết sức tận tụy, hết sức tâm huyết, nhưng có khi lại không được đánh giá một cách là đến nơi đến chốn.
Đấy, làm mất cái động lực, cái phấn đấu của anh em.
Thưa quý vị, có một tín hiệu đáng mừng để khắc phục những tồn tại trong công tác đánh giá cán bộ hiện nay.

Xây dựng tiêu.
Chuẩn tiêu chí đánh giá cán bộ đang được chỉ đạo xây dựng bởi Ban Tổ chức Trung ương.
Trong cách đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ và đặc biệt là vấn đề dân chủ hóa trong đánh giá cán bộ sẽ được coi trọng.
Đây sẽ là một giải pháp để khắc phục tình trạng thiếu thực chất trong công tác đánh giá cán bộ.
Chương trình xin được tiếp tục với phần tin quốc tế.
Hàn Quốc xác nhận Triều Tiên sẵn sàng cho một vụ thử hạt nhân mới.
Đức cảnh báo hàng nghìn tay súng IS quay trở về châu Âu.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Moon Sang-gyun nói, giới chức tình báo của Hàn Quốc và Mỹ nhận định rằng Triều Tiên đã sẵn sàng tiến hành một vụ thử hạt nhân mới tại bãi thử Punggye-ri.
Trước đó, hãng thông tấn Yonhap dẫn nguồn tin từ một quan chức giấu tên của chính phủ Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã hoàn tất công tác chuẩn bị cho một vụ thử hạt nhân mới vào bất kỳ thời điểm nào tại một đường hầm chưa từng được sử dụng.
Trước đó, ở bãi thử Punggye-ri, địa điểm Triều Tiên từng tiến hành 5 vụ thử hạt nhân gần bờ biển phía đông bắc của nước này, Bình Nhưỡng khẳng định đã làm chủ khả năng gắn đầu đạn hạt nhân lên tên lửa đạn đạo, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục tăng cường sức mạnh hạt nhân.
Báo chí Đức dẫn nguồn tin từ các cơ quan an ninh nước này ước tính rằng hàng nghìn tay súng Hồi giáo sinh ra ở châu Âu có thể đang trên đường trở về nhà.
Theo giới chức Đức, IS đã và đang thất thế ở Trung Đông. 1/3 trong số khoảng 6.000 tay súng người nước ngoài đang chiến đấu trong hàng ngũ của IS có thể sẽ quay trở về quê nhà.
Cảnh sát trưởng phụ trách vấn đề tội phạm ở Đức Holger Muench nhận định sự trở về của các phần tử thánh chiến gây ra mối đe dọa về an ninh.
Phần lớn trong số chúng bị cực đoan hóa mạnh mẽ, được huấn luyện quân sự và rất thiện chiến.
Trước đó, trả lời phỏng vấn báo chí Đức hôm 10 tháng 9, Bộ trưởng Nội vụ Đức Thomas de Maizière cho biết hiện có hơn 500 kẻ tấn công Hồi giáo tiềm tàng đang sinh sống ở Đức.
Đồng thời cảnh báo về nguy cơ đến từ những nhóm tấn công nhỏ và những tên khủng bố theo diện sói đơn độc.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Ủy ban bầu cử của Belarus thông báo có ít nhất một ứng cử viên phe đối lập đã được bầu vào Quốc hội.
Trong cuộc tổng tuyển cử diễn ra trước đó cùng ngày. Đây là lần đầu tiên sau 20 năm một chính trị gia đối lập giành được ghế trong Quốc hội.
Trong khi công bố kết quả bầu cử tại 3 trên 7 khu vực của Belarus, đảng cầm quyền của Tổng thống Alexander Lukashenko hiện chiếm ưu thế áp đảo.
Tuy nhiên, Ủy ban bầu cử cho hay ít nhất một thành viên Đảng Công dân Thống nhất đối lập đã giành ghế trong Quốc hội tham gia cuộc tổng tuyển cử năm nay tại Belarus.
Có 448 ứng cử viên tranh ghế trong quốc hội gồm 110 ghế.
Trong đó có khoảng 200 ứng cử viên đối lập. Cũng theo Ủy ban bầu cử, số cử tri đi bỏ phiếu là trên 50% tỷ lệ cần thiết để kết quả cuộc bầu cử này được công nhận.
Người đại diện của ứng cử viên Tổng thống Mỹ Hillary Clinton cho biết bà Clinton không thể tới California để gây quỹ bầu cử vào hôm nay và ngày mai sau khi được các bác sĩ chẩn đoán là viêm phổi.
Khi tham dự lễ tưởng niệm nạn nhân vụ 11 tháng 9 tại vùng đất số 0.
Tại New York, Mỹ, bà Clinton đã bị mất nước, ho liên tục và được bác sĩ phụ trách chẩn đoán là viêm phổi.
Bác sĩ cho biết bà đã được tiêm kháng sinh và cần phải nghỉ ngơi, thay đổi lịch trình.
Lẽ ra theo lịch trình, trong 2 ngày hôm nay và ngày mai, bà Clinton sẽ gặp gỡ các nhà tài trợ tại California.
Bắt đầu chương trình vận động vô cùng bận rộn với hàng loạt sự kiện khác trong tuần.
Vấn đề sức khỏe của bà Clinton trở thành điểm yếu để ứng viên đảng đối lập Donald Trump sử dụng để vượt lên trong cuộc đua tổng thống đang bước vào thời điểm nước rút.
Đến với một thông tin về y tế, thưa quý vị, tình hình về virus Zika đang có diễn biến phức tạp ở khu vực Đông Nam Á.
Khi Thái Lan và Singapore liên tục ghi nhận thêm những trường hợp nhiễm mới.
Bộ Y tế Công cộng Thái Lan cho biết nước này vừa phát hiện thêm 21 trường hợp nhiễm virus Zika tại trung tâm thủ đô Bangkok.
Trong đó có một phụ nữ mang thai. Tuy nhiên, cơ quan này cũng kêu gọi người dân Bangkok bình tĩnh sau khi các trường hợp nhiễm Zika được phát hiện ở khu vực Sathorn.
Người phát ngôn Bộ Y tế Công cộng cho hay sản phụ nhiễm virus Zika đã sinh em bé, cả mẹ và con đều khỏe mạnh an toàn.
Cho đến nay vẫn chưa có trường hợp nào tử vong hay biến chứng do Zika ở Thái Lan và kêu gọi người dân không nên lo lắng quá.
Trong khi đó, Bộ Y tế Singapore xác nhận đã phát hiện thêm 11 trường hợp mới nhiễm virus Zika, nâng tổng số ca nhiễm tại nước này lên 329 trường hợp.
Đáng lưu ý, hầu hết các trường hợp nhiễm mới không liên quan đến các ổ dịch cũ.
Hiện giới chức y tế đang theo dõi chặt chẽ các trường hợp này để cung cấp sự hỗ trợ, tư vấn kịp thời.